Hội nghị của Ủy ban Tham vấn Thuận lợi hóa Thương mại ASEAN lần thứ 16.
ATF JCC 16 vừa được tổ chức tại Hà Nội do Việt Nam làm chủ tọa.
Đây là hội nghị đầu tiên của năm 2020 thuộc kênh Kinh tế do Bộ Công Thương phụ trách.
Đoàn Việt Nam bao gồm đại diện của các bộ Công Thương, Tài chính, Khoa học và Công nghệ.
Và một số cơ quan có liên quan.
Hội nghị ATF JCC 16 đã tập trung thảo luận những nội dung chính trong hợp tác.
Tạo thuận lợi cho thương mại của khối ASEAN cũng như tham vấn các sáng kiến.
Như minh bạch hóa, đơn giản hóa các thủ tục hải quan, nhằm mục tiêu cắt giảm 10%.
Chi phí giao dịch thương mại nội khối vào năm 2020 và tăng gấp đôi giá trị giao dịch thương mại nội khối.
Trong giai đoạn 2017-2025 như được đặt ra trong kế hoạch hành động chiến lược.
Tạo thuận lợi cho thương mại của cộng đồng kinh tế ASEAN năm 2020.
Kế hoạch hành động chiến lược AEC 2025 cho thương mại hàng hóa.
Với vai trò chủ tịch, Việt Nam đã chủ động.
Linh hoạt trong quá trình điều phối cuộc họp.
Một trong những hoạt động quan trọng của hội nghị là phối hợp hoạt động giữa các nhóm công tác chuyên ngành.
Trong ASEAN để bảo đảm mục tiêu chung là tạo thuận lợi cho thương mại, thúc đẩy thương mại và đầu tư nội khối.
Việt Nam đã có những đóng góp tích cực thiết thực trong quá trình thảo luận.
Các kết quả chính của hội nghị sẽ được báo cáo lên hội nghị các quan chức cao cấp ASEAN.
Lần thứ nhất năm 2020 sẽ được tổ chức tại Hà Nội trong những ngày tới.